Và các bạn đến với chương trình sự kiện chính trị tuần từ ngày 19 tháng 6 tới ngày 25 tháng 6 năm 2017 của truyền hình Nhân dân. Trước tiên.
Hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tiếp xúc cử tri thành phố Hà Nội.
Bế mạc kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14.
Lễ kỷ niệm 50 năm quan hệ Việt Nam Campuchia.
nhận lời mời của chủ tịch quốc hội
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Thượng viện Cộng hòa Haiti.
Do ngài Yuri Latokty, Chủ tịch Thượng viện dẫn đầu.
Đã có chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 17 đến ngày 22 tháng 6.
Chiều ngày 19 tháng 6, tại nhà Quốc hội.
Đã diễn ra lễ đón đoàn đại biểu cấp cao Thượng viện Cộng hòa Haiti.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Haiti Youri Latortue.
Đã chủ trì hội đàm.
Tại cuộc hội đàm, hai bên nhất trí phối hợp rà soát, giám sát.
Việc thực hiện các hiệp định và thỏa thuận đã ký kết giữa chính phủ và các bộ ngành hai nước.
Để những hiệp định này mang lại hiệu quả và lợi ích thiết thực cho cả hai bên.
Hai bên khẳng định tiếp tục khuyến khích các doanh nghiệp tìm hiểu cơ hội đầu tư.
Hợp tác với các doanh nghiệp Việt Nam.
Nhất là trong các lĩnh vực hai bên có thế mạnh và nhu cầu.
Tại buổi tiếp đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Haiti.
Do ngài Uri La Tóc Tuy.
Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Haiti.
Vào chiều ngày 20 tháng 6.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị hai bên.
Trên cơ sở truyền thống quan hệ hữu nghị sẵn có.
Tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất là trong những lĩnh vực tiềm năng như nông nghiệp, viễn thông, sản xuất công nghiệp.
Đóng góp tích cực vào công cuộc phát triển ở mỗi nước.
Chiều cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp.
Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Haiti Youri Latortue.
Chủ tịch nước đánh giá quan hệ song phương đang phát triển tích cực.
Những năm gần đây.
Trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó nổi bật là dự án đầu tư của doanh nghiệp viễn thông Việt Nam tại Haiti.
Đề nghị từ thành công bước đầu này.
Lãnh đạo hai nước cần tiếp tục quan tâm.
Tạo thuận lợi cho các hoạt động hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư khác.
Sáng ngày 20 tháng 6.
Tại buổi tiếp Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Haiti Youri Latortue.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Chính phủ Việt Nam mong muốn và quyết tâm cùng chính phủ Haiti.
Triển khai các biện pháp tăng cường hợp tác song phương.
Theo hướng thực chất và hiệu quả.
Thủ tướng đề nghị Haiti tiếp tục ủng hộ và tạo điều kiện thuận lợi.
Cho tập đoàn Viettel trong liên doanh Natcom.
Ghi nhận những đề xuất hợp tác về nông nghiệp.
Ngày 23 tháng 6.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội.
Đơn vị bầu cử số 1 thành phố Hà Nội.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri các quận Hai Bà Trưng, Đống Đa.
Báo cáo kết quả kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Bế mạc vào ngày 21 tháng 6 vừa qua.
Tại buổi tiếp xúc.
Các cử tri các quận Hai Bà Trưng, Đống Đa.
Đánh giá cao kết quả kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Cử tri bày tỏ niềm vui mừng phấn khởi.
Khi những vấn đề cử tri quan tâm đã được đưa ra thảo luận.
Nghiên cứu xem xét và đưa vào nghị quyết của Quốc hội.
Đánh giá hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Đã chứng tỏ sinh hoạt Quốc hội ngày một dân chủ hơn.
Đáp ứng được vấn đề cử tri theo dõi.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cảm ơn cử tri đã đồng thuận.
Và đánh giá cao kết quả của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Tổng Bí thư khẳng định trong thời gian tới.
Quốc hội sẽ tiếp tục giám sát việc thực hiện lời hứa.
Của các thành viên chính phủ.
Đảm bảo có chuyển biến trong thực tế hành động.
Tối ngày 21 tháng 6.
Lễ trao giải báo chí quốc gia lần thứ 11 năm 2000.
Đã được tổ chức trọng thể.
Tại Cung văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô Hà Nội.
với hơn chín mươi năm tác phẩm báo chí quốc gia
Báo chí xuất sắc năm hai nghìn.
Đã được trao giải.
Đến dự lễ trao giải có Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cùng các ủy viên Bộ Chính trị.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng.
Và lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Và thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại buổi lễ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận, đánh giá cao.
Và nhiệt liệt biểu dương những đóng góp to lớn.
Của đội ngũ những người làm báo cả nước.
Của các cơ quan báo chí, các cấp hội nhà báo.
Và nhiệt liệt chúc mừng các nhà báo.
Được vinh dự trao giải báo chí quốc gia hôm nay.
Đồng chí Trần Đại Quang cũng đề nghị.
Hội Nhà báo Việt Nam cần cải tiến.
Tổ chức tốt hơn nữa giải báo chí quốc gia.
Thu hút ngày càng nhiều tác phẩm xuất sắc.
Có hình thức tôn vinh và động viên khen thưởng kịp thời.
Những tác giả và tác phẩm có giá trị cao.
Cả về nội dung tư tưởng và hình thức thể hiện.
Góp phần xây dựng nền báo chí cách mạng nước nhà.
Ngày càng phát triển.
Sáng ngày 22 tháng 6, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đã tham dự phiên họp toàn thể lần thứ 8.
Của Ủy ban Quốc gia APEC hai nghìn.
Tại Hà Nội.
Phiên họp do đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia APEC hai nghìn hai mươi.
Chủ trì với sự tham dự.
Của lãnh đạo 24 bộ, cơ quan.
Và thành phố thành viên của ủy ban.
Sau khi nghe.
Các báo cáo, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đánh giá cao các bộ, ban ngành và địa phương.
Liên quan đã triển khai công tác.
Chuẩn bị mọi mặt cho năm APEC hai nghìn.
Một cách đồng bộ, tích cực.
Khẩn trương và với tinh thần trách nhiệm cao.
Đóng góp quan trọng vào việc tổ chức.
Thành công ba hội nghị cấp bộ trưởng.
Bốn hội nghị quan chức cao cấp.
Và hơn 100 hoạt động cấp ủy ban.
Nhóm công tác trong khuôn khổ APEC.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chỉ đạo.
Các hoạt động được tổ chức trong dịp tuần lễ cấp cao.
Cần mang dấu ấn Việt Nam.
Góp phần nâng cao uy tín Việt Nam.
Đẩy mạnh xu hướng liên kết kinh tế khu vực.
Làm sâu sắc hơn quan hệ giữa các thành viên.
Quảng bá về thế mạnh, tiềm năng.
Và xúc tiến hợp tác kinh tế thương mại của Việt Nam.
Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Vương quốc Campuchia.
Do Chủ tịch Quốc hội Campuchia.
Heng Samrin dẫn đầu.
Sang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 6 năm 2015.
Chiều ngày 23 tháng 6.
Tại nhà Quốc hội.
Đã diễn ra lễ đón đoàn đại biểu cấp cao.
Quốc hội Vương quốc Campuchia.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và Chủ tịch Quốc hội Campuchia.
Heng Samrin đã chủ trì hội đàm.
Tại cuộc hội đàm.
Hai bên đã thông báo cho nhau tình hình của mỗi nước.
Hai bên đề nghị tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn.
Tiếp xúc giữa lãnh đạo cấp cao.
Các bộ ngành và địa phương.
Nhằm phối hợp thực hiện các vấn đề có tính chiến lược.
Chia sẻ thông tin, trao đổi kinh nghiệm.
Biện pháp cụ thể để kịp thời giải quyết.
Những vấn đề nảy sinh trong quan hệ hai nước.
Trên tinh thần hiểu biết, tin cậy.
Phù hợp với luật pháp Việt Nam.
Luật pháp Campuchia và thông lệ quốc tế.
Sáng 24 tháng 6 tại thủ đô Hà Nội.
Đã diễn ra lễ kỷ niệm 50.
Năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia, 24 tháng 6 năm.
hai mươi bốn tháng sáu năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Trong diễn văn tại lễ kỷ niệm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nhấn mạnh Việt Nam và Campuchia.
Là hai nước láng giềng gần gũi.
Và có mối quan hệ truyền thống gắn bó từ lâu đời.
Mối quan hệ này đã được nhiều thế hệ.
Lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Dày công vun đắp bằng công sức và xương máu.
Của biết bao thế hệ người Việt Nam và Campuchia.
và là tài sản vô giá của hai dân tộc.
Chủ tịch Quốc hội Campuchia.
Heng Samrin khẳng định.
Trong 50 năm qua, mối quan hệ và sự hợp tác.
Giữa Campuchia và Việt Nam.
Cả trong khuôn khổ Đảng, Nhà nước, Chính phủ và Quốc hội.
Đã được củng cố, phát triển không ngừng.
Và vươn tới đỉnh cao chưa từng có.
Trong lịch sử theo phương châm.
láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Và tôn trọng độc lập chủ quyền.
Và toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
Sáng ngày 22 tháng 6.
Tại Trung tâm Hội nghị Bình Dương.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Và Thủ tướng Vương quốc Campuchia Hun Sen.
Đã có buổi làm việc nhằm tiếp tục trao đổi.
Các biện pháp thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Giữa hai nước, đặc biệt là các nội dung.
Hai thủ tướng đã nêu ra.
Trong chuyến thăm chính thức Vương quốc Campuchia.
Của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Vào tháng 4 năm hai nghìn.
Tại buổi làm việc.
Hai thủ tướng đã trao đổi thẳng thắn.
Các nội dung hợp tác cụ thể trong các lĩnh vực.
Kinh tế, quốc phòng, văn hóa, giáo dục.
Và nhiều nội dung khác.
Nhất trí cần tạo điều kiện khuyến khích hơn nữa.
Các hoạt động đầu tư, trao đổi thương mại.
Cả hàng hóa và dịch vụ.
Tăng cường phối hợp tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Đề xuất các biện pháp hợp tác cụ thể.
Để ngăn chặn chủ nghĩa khủng bố.
Tội phạm xuyên quốc gia, buôn lậu.
Cũng như các vấn đề phát sinh về an ninh.
Nhằm đảm bảo hòa bình, ổn định.
Tại khu vực cũng như tại mỗi nước.
Trước đó vào chiều ngày 21 tháng 6.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã chủ trì đón Thủ tướng Chính phủ.
Vương quốc Campuchia Hun Sen.
Cùng các thành viên trong đoàn đại biểu cấp cao.
Chính phủ Vương quốc Campuchia.
Sang thăm Việt Nam nhân dịp kỷ niệm.
Năm con đường cứu nước của Thủ tướng Hun Sen.
Tiếp đó, hai thủ tướng cùng chủ trì.
Buổi gặp gỡ và nói chuyện với đại diện chính quyền.
Và các tầng lớp nhân dân tỉnh Bình Dương.
Sáng ngày 23 tháng 6.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Và lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo.
Chủ chốt thành phố Hồ Chí Minh.
Để đánh giá tình hình và xác định.
Những mục tiêu nhiệm vụ trọng tâm của thành phố.
nửa cuối năm hai nghìn mười bảy
Tại buổi làm việc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá.
Thành phố Hồ Chí Minh có vị trí vô cùng quan trọng.
Đối với cả nước.
Cứ 1% tăng trưởng của cả nước.
Thì thành phố Hồ Chí Minh chiếm 0,2.
Việc xác định những chỉ tiêu nhiệm vụ.
sáu tháng cuối năm hai nghìn mười bảy
Nhằm hoàn thiện mục tiêu tăng trưởng của thành phố.
Và tác động đến kinh tế xã hội chung của cả nước.
Với tinh thần.
Thành phố Hồ Chí Minh vì cả nước.
Cả nước vì thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Phân tích cụ thể các ưu thế và cả những tồn tại.
Để đưa thành phố xứng đáng.
Là trung tâm kinh tế thương mại, khoa học công nghệ.
Của cả nước.
Sáng ngày 21 tháng 6.
Kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Đã họp phiên bế mạc sau hơn 22 ngày làm việc.
Điều ấn tượng tại kỳ họp này.
Đó là rất nhiều vấn đề nóng.
Của đất nước và cử tri.
Đã được các đại biểu đưa ra thảo luận, chất vấn.
Thông qua đó, chính phủ xem xét.
Ban hành nhiều quyết sách kịp thời.
Củng cố niềm tin của nhân dân cả nước.
Bên cạnh đó, công tác lập pháp.
Cũng đã giải quyết những vấn đề còn tồn tại.
Của kỳ họp trước.
Cũng như thông qua nhiều văn bản pháp lý quan trọng.
Với nhiệm vụ chính là lập pháp.
Trong kỳ họp lần này.
Quốc hội đã xem xét thông qua 12 luật.
mười hai nghị quyết
Và xem xét cho ý kiến đối với 6 dự án luật.
Một trong những văn bản luật gây được sự chú ý.
Của giới lập pháp, hành pháp, tư pháp.
Đó là việc thông qua luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của Bộ luật Hình sự hai nghìn.
Để bảo đảm các văn bản luật được thông qua.
Có thể thực thi trên thực tế.
Tránh tình trạng thông qua rồi phải sửa đổi, bổ sung.
Quốc hội đã quyết định bấm nút lùi.
Thông qua dự án luật quy hoạch.
Luật khiếu nại tố cáo.
Điều này cũng thể hiện chất lượng của công tác lập pháp.
Ngày càng được chú trọng nâng cao.
Tại phiên chất vấn, nhiều vấn đề nóng.
Như nợ xấu, sân bay Long Thành.
Sân bay Tân Sơn Nhất, quy hoạch bán đảo Sơn Trà.
Cấp phép bài hát.
Đã được các đại biểu chất vấn, tái chất vấn.
Với các thành viên của chính phủ.
Và cả các đại biểu Quốc hội.
Điều này góp phần làm rõ thêm những hạn chế, yếu kém.
Xác định trách nhiệm và có giải pháp khắc phục.
Khẩn trương, nghiêm túc bám sát.
Các vấn đề mà Quốc hội đưa ra.
Các đại biểu Quốc hội trong kỳ họp thứ ba.
Đã hoàn thành tốt trọng trách mà nhân dân và cử tri giao phó.
Trong tuần vừa qua đã diễn ra sự kiện.
Kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14.
Đã họp phiên bế mạc sau hơn 22 ngày làm việc.
Đối với mỗi đại biểu Quốc hội khóa 14.
Trải qua 3 kỳ họp.
Kể từ khi được cử tri bỏ phiếu tín nhiệm.
Bầu chọn làm người đại diện cho tiếng nói.
Và nguyện vọng của họ.
Tại nghị trường Quốc hội.
Kỳ họp thứ ba đã thật sự.
Để lại ấn tượng với nhiều người. Tiếp theo những cái thành công của kỳ họp thứ nhất, thứ hai.
để lại ấn tượng với nhiều người
Các đại biểu Quốc hội đã có nhiều cái đóng góp nhất định.
Nhất là phần đóng góp.
Vào cái sự hoàn thiện thể chế.
Kinh tế thị trường.
Cũng như là đã dành thời gian.
Để chất vấn.
Các cái bộ trưởng.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính.
Và kết quả.
Cho thấy rằng là đã giải quyết được.
Những vấn đề mà cử tri đang rất là bức xúc.
Cũng như lĩnh vực nông nghiệp.
Đã được các đại biểu Quốc hội quan tâm rất là nhiều.

Cho chính phủ có thêm cái nhìn.
Thực tiễn hơn.
Và đưa ra những chính sách phù hợp hơn.
Các đại biểu cũng quan tâm nhiều đến.
Cái tình hình về tài chính ngân sách.
Tình hình nợ công.
Và dành thời gian.
Đủ để mà thảo luận.
Trên nghị trường liên quan đến vấn đề là.
Quản lý ngân sách để làm sao mà thắt chặt.
Chi tiêu để đảm bảo an toàn nợ công.
Tôi thấy ấn tượng.
Trước hết là về cái điều hành.
Của chủ tọa kỳ họp.
Rất là linh hoạt.
Rất là sáng tạo.
Và rất là hài hòa.
Lúc cần nghị trường nóng lên thì có thể là gợi ý.
Những cái vấn đề để làm cho nghị trường người ta thảo luận.
Và đại biểu có nhiều cái sân.
Để mà tranh luận nhiều hơn.
Về các vấn đề nóng của xã hội.
Mà cử tri quan tâm.
Và lúc mà cần hạ nhiệt thì.
Chủ tọa cũng có thể là điều hành một cách.
Rất là hài hòa như thế.
Là hài hòa giữa cái người mà đại biểu.
Tất cả đại biểu mà khi mà đã.
Bấm nút xin phát biểu thì đều được phát biểu.
Những cái ý tưởng.
Những cái đóng góp của mình.
Cho Quốc hội.
Chúng tôi cũng mong muốn rằng là những cái ưu điểm.
Của kỳ họp này sẽ tiếp tục được duy trì.
Và làm sao để.
Cái kỳ họp.
Nó thật sự là mang đến.
Những cái niềm mong mỏi cho cử tri.
Những cái gì mà vấn đề bức xúc trong xã hội.
Sẽ được đưa lên nghị trường.
Để mà giải quyết.
Và cử tri người ta cảm thấy hài lòng.
Về những cái người đại biểu Quốc hội.
Thực sự là làm đúng cái trách nhiệm.
Của người đại biểu dân cử.
Chương trình sự kiện chính trị tuần.
Của truyền hình nhân dân tới đây là kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong các chương trình tuần sau.